Lập nhiều dây hụi khống, mạo danh hụi viên để hốt hụi nhằm chiếm đoạt hơn 1,2 tỷ đồng.
Đối tượng Châu Thị Tròn, trú tại xã Hưng Phú, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2016, Tròn đứng ra làm chủ nhiều dây hụi.
Thu hút đông đảo hụi viên tại địa phương tham gia.
Thời gian đầu, Tròn trung chi tiền đầy đủ để tạo lòng tin với các hụi viên.
Đến tháng 1 năm 2018, Tròn đã có hành vi gian dối, lập hụi khống, mạo danh hụi viên để hốt hụi.
Qua đó chiếm đoạt hơn 1,2 tỷ đồng.
Đến ngày 11 tháng 5 năm 2021, Châu Thị Tròn tuyên bố vỡ hụi.
Chiều nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố tạm giam nguyên Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh.
Nguyễn Nhân Chiến.
Về hành vi nhận hối lộ.
Theo đó, kết quả điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế thuộc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh.
Công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Nhân Chiến.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh về tội nhận hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố.
Bắt tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba cán bộ trung tâm khuyến công.
Và Tư vấn Phát triển Công nghiệp Sở Công Thương Lâm Đồng, gồm Lê Phước Long, giám đốc.
Lê Như Nguyễn Thái Bình, Phó Giám đốc và Ngô Văn Thành.
Phụ trách phòng hành chính tổng hợp để điều tra về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ năm 2016 đến năm 2019.
Trung tâm đã ký nhiều hợp đồng thực hiện các gói thầu tư vấn, khảo sát xây dựng.
Lập báo cáo kinh tế kỹ thuật xây dựng các công trình phát triển lưới điện trên địa bàn các huyện.
Với số tiền hơn 29,3 tỷ đồng.
Để rút được số tiền do chủ đầu tư thanh toán ra khỏi hệ thống sổ sách kế toán.
Ban giám đốc trung tâm đã chỉ đạo Ngô Văn Thành hợp thức hóa hồ sơ.
Bằng cách ký khống hợp đồng với hai hộ kinh doanh mà không thực hiện công việc.
Hành vi của ba bị can này đã gây thất thoát một phần chân lệch nguồn thu.
Chi, dịch vụ để trích lập và phân phối các quỹ.
Tổng số tiền gần 2,7 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Là lao động tự do nhưng Nguyễn Tiến Dũng, chú quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Vẫn thông tin tới nạn nhân rằng bản thân có các mối quan hệ với các cơ quan tố tụng.
Có thể chạy án, từ đó chiếm đoạt số tiền 600 triệu đồng của nạn nhân.
Đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Nạn nhân bị Dũng lừa đảo trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Toàn bộ số tiền nhận được từ nạn nhân, Dũng đã chiếm đoạt sử dụng tiêu xài.
Và đầu tư kinh doanh trên mạng xã hội.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Tiến Dũng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an thông báo ai là bị hại của các vụ án trên.
Tiếp tục liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An để trình báo.
Công an xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa kịp thời phát hiện xử lý 6 em học sinh mua hóa chất về tự chế pháo nổ.
Để bán kiếm lời vào dịp Tết Nguyên đán.
Theo lời khai của nhóm học sinh này, các em đã lên mạng xã hội học cách chế tạo pháo nổ.
Sau đó đặt mua hóa chất trên các sản thương mại điện tử.
Rồi cùng nhau thực hiện việc chế tạo pháo với mục đích là để đốt vào dịp Tết Nguyên đán.
Và bán kiếm lời.
Rất may sự việc đã được lực lượng công an xã Hòa Hiệp phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Khám xét nơi ở của 6 em học sinh, công an thu giữ 4,8 kg hóa chất và 54 viên pháo tự chế.
Cao từ 5 cm đến 20 cm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Thạch Tú, 19 tuổi, ngụ tại xã Lương Hòa, huyện Châu Thành và Lê Minh Phi, 25 tuổi.
Ngụ tại phường 7 thành phố Trà Vinh để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong khoảng thời gian từ tháng 8 đến tháng 12 năm 2023.
Trên địa bàn các xã Lương Hòa, Lương Hòa A và Nguyệt Hóa, huyện Châu Thành.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ mất trộm dây điện dùng để thắp sáng đèn đường.
Gây thiệt hại lớn về tài sản và bức xúc cho người dân.
Các đối tượng hoạt động có tính chất chuyên nghiệp, chuẩn bị sẵn công cụ phương tiện.
Để thực hiện hành vi phạm tội kể cả ban ngày.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Châu Thành xác định Thạch Tú và Lê Minh Phi.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên mời về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Tú và Phi khai nhận trước đó đã thực hiện hành vi trộm cắp dây điện.
Bằng cách sử dụng xe mô tô đi đến những nơi vắng vẻ ít người qua lại.
Dùng kiềm chuyên dụng mang theo sẵn để cắt trộn dây điện bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đề nghị người dân khi phát hiện sự việc có liên quan.
cần nhanh chóng báo tin đến trực ban công an huyện qua số điện thoại hai trăm chín mươi bốn ba trăm tám mươi bảy hai nghìn sáu mươi bốn
Hoặc liên hệ công an địa phương nơi gần nhất để kịp thời giải quyết.
Năm 2023, có trên 155.000 phương tiện bị lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh tạm giữ trong quá trình xử lý.
Ngăn chặn hành vi vi phạm, dù áp dụng nhiều giải pháp nhưng hiện số lượng phương tiện bị tạm giữ.
Vẫn còn trên 52 phương tiện.
Theo thống kê của Công an thành phố Hồ Chí Minh, số phương tiện bị tạm giữ trong quá trình xử lý.
Ngăn chặn hành vi vi phạm năm 2023 là trên 155.000 phương tiện.
Trong đó có 1.537 ô tô, 153.493 xe mô tô, xe máy và 1.283 xe 3 và 4 bánh.
Để giảm số lượng phương tiện giao thông bị tạm giữ, Công an thành phố đã triển khai áp dụng đồng bộ nhiều giải pháp.
Như cho đặt tiền bảo lãnh để tự bảo quản phương tiện, tạm giữ giấy tờ, đăng ký xe, đăng kiểm xe, bằng lái xe.
Để đảm bảo thay cho tạm giữ phương tiện, đồng thời tăng cường xử lý tang vật, phương tiện bằng hình thức tịch thu bán đấu giá.
Các giải pháp trên đã được Công an thành phố chỉ đạo và tổ chức thực hiện tốt theo quy định của pháp luật.
Nhờ đó đã kéo giảm đáng kể số lượng phương tiện đang bị tạm giữ.
Hiện số phương tiện của Phòng Cảnh sát Giao thông đang tạm giữ tại các kho của Công an thành phố khoảng 32.000 phương tiện.
Và công an các quận huyện, thành phố Thủ Đức khoảng trên 20.000 phương tiện.
Để ngăn chặn hoạt động buôn bán pháo nổ, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai kế hoạch mở đợt cao điểm phòng ngừa.
Ngăn chặn đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về pháo, kiên quyết không để tình trạng chế tạo, mua bán, vận chuyển, tàng trữ.
Sử dụng pháo trái phép diễn ra trong dịp Tết Nguyên đán năm 2024.
Qua công tác nắm tình hình và phát động phong trào quần chúng nhân dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an phát hiện Tăng Quốc Tiến cấu kết với Đặng Duy Linh, 31 tuổi, Danh Tích, 33 tuổi, cùng quê Kiên Giang.
Vận chuyển, buôn bán pháo nổ với số lượng đặc biệt lớn từ Kiên Giang về tp Hcm tiêu thụ.
Và trung chuyển đi nhiều tỉnh, thành phố khác.
Trên cả nước, dưới vỏ bọc là đơn vị hoạt động kinh doanh vận tải.
Theo đó, các đối tượng ngụy trang pháo nổ trong các thùng xốp chứa cá khô, ghi sẵn thông tin người nhận.
Các tài xế và phụ xe được giao vận chuyển hàng lên tập kết tại quán cà phê ở phường Bình Hưng Hòa A.
Quận Bình Tân do Nguyễn Đăng Thành, 33 tuổi, ngụ quận Bình Tân làm chủ để cất giấu.
Từ ngày 29 tháng 8, Công an tp Hcm bắt đầu triển khai kế hoạch phá án.
Các đối tượng bị bắt giữ khi đang vận chuyển 5 thùng pháo nổ.
Đồng thời, một tổ công tác khác của Công an tp Hcm tại tỉnh Kiên Giang đã chủ trì.
Phối hợp với Công an tỉnh Kiên Giang và Cục Phòng chống ma túy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Bắt giữ Tiến, Linh, Tích và bốn đối tượng lái xe, phụ xe.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ 6 đối tượng có liên quan đến hành vi giao nhận.
Mua bán pháo nổ từ băng của Tiến.
Với phương thức thủ đoạn nêu trên, từ khoảng tháng 8 năm hai nghìn.
Đến thời điểm bị bắt giữ, băng nhóm của Tiến đã vận chuyển.
Tiêu thụ gần 6 tấn pháo nổ tại tp hcm và các tỉnh Cà Mau, Long An, Vĩnh Phúc, thành phố Hà Nội.
Đến thời điểm hiện nay thì Công an quận Bình Tân đã khởi tố vụ án, khởi tố 15 bị can với 3 tội danh.
Mua bán, vận chuyển và tàng trữ hàng cấm.
Công an quận Bình Tân tiếp tục là mở rộng điều tra và đưa nhanh chóng kết luận điều tra.
Để chuyển qua kiểm.

Tố và đưa ra xét xử.
Điểm để thể hiện sự răn đe pháp luật với các đối tượng là có hành vi là mua bán hàng cấm.
Theo Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tp Hcm.
Tình hình vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trong thời gian gần đây rất đáng báo động.
Trong 11 tháng năm 2023, Công an thành phố đã phát hiện 45 vụ, bắt giữ 78 đối tượng.
Thu giữ hơn 9 kg pháo các loại.
Khởi tố 16 vụ, 36 đối tượng, xử lý vi phạm hành chính 22 vụ, 26 đối tượng.
Càng gần đến thời điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật về pháo diễn biến càng phức tạp.
Nhờ sự chủ động từ sớm, từ xa, Công an tp Hcm đã phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Trước khi đối tượng đưa ra thị trường tiêu thụ dịp cận Tết.
Qua công tác là theo dõi nắm tình hình thì.
Công an thành phố giao công an huyện Củ Chi.
Công an quận Bình Tân.
Hai đơn vị này xác lập hai chuyên án và đã xác định được các đối tượng.
Hai đối tượng vận chuyển từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Thì hai đơn vị công an huyện Củ Chi và công an quận Bình Tân đã triệt phá.
Bắt giữ hai đối tượng, bắt giữ hai vụ, khởi tố 17 bị can và thu giữ 10 tấn pháo các loại.
Với quyết tâm ngăn chặn, không để hình thành các điểm nóng.
Về mua bán, vận chuyển pháo nổ.
công an tp hcm đã phát hiện ngăn chặn
Đã triển khai kế hoạch mở đợt cao điểm phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật về pháo.
Kiên quyết không để tình trạng chế tạo, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng pháo trái phép diễn ra trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm 2024.
Ban hành cái kế hoạch về cao điểm để triển khai tấn công trấn áp các loại tội phạm, đặc biệt là cái loại pháo.
Trong cái kế hoạch cao điểm đó thì cái biện pháp quan trọng nhất đó là tăng cường cái công tác tuyên truyền.
Cái thứ hai nữa thì chúng tôi tiến hành rà soát, lập danh sách các cái đối tượng có liên quan đến vi phạm pháp luật về pháo.
Cái thứ ba nữa là tăng cường công tác trao đổi thông tin với các cái tỉnh ở khu vực giáp với biên giới và có thể là xác lập chuyên án để chúng tôi triệt phá các cái đường dây.
Trong cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Công an các quận.
Huyện, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tp Hcm đã tăng cường lực lượng, nắm chắc tình hình địa bàn, đối tượng, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tăng cường kiểm tra hành chính.
Linh hoạt các biện pháp tuần tra, chốt chặn các khu vực, địa bàn trọng điểm để kịp thời phát hiện, ngăn chặn, bắt giữ và xử lý các hành vi liên quan đến pháo.